Sau khi sáp nhập các đơn vị hành chính thì nhiều trụ sở tài sản công của các đơn vị cơ quan các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi vẫn chưa được sắp xếp và bố trí.
Trong khi chờ giải quyết thì khối lượng lớn tài sản công trị giá hàng trăm tỷ đồng có nguy cơ xuống cấp, hư hỏng.
Tại trụ sở cũ của Ủy ban Nhân dân huyện Tây Trà, các tòa nhà làm việc của cơ quan, đơn vị trong tình trạng tài sản bị bỏ hoang, cơ sở vật chất chờ phân loại di chuyển.
Trong khi công chức, viên chức chuyển về trung tâm huyện Trà Bồng làm việc từ nhiều tháng qua, cơ sở vật chất có nguy cơ hư hỏng do ẩm mốc, đứt gãy.
Cái trụ sở riêng sau khi mà sắp xếp xong á, mà còn lại đó thì có thể là sẽ xin chủ trương của Ủy ban nhân dân tỉnh, có thể là tổ chức bán đấu giá cho các cái cá nhân và tổ chức nếu mà có cái nhu cầu.
Sau khi sáp nhập huyện Tây Trà về.
Huyện Trà Bồng, 17 đơn vị hành chính cấp xã được sáp nhập, hàng chục khu nhà công vụ với tổng diện tích đất sử dụng gần 600.000 m2, tổng giá trị nguyên giá là hơn 516 tỷ đồng, cùng nhiều tài sản công với tổng giá trị nguyên giá hơn 72 tỷ đồng, chuyển giao tiếp tục sử dụng.
Để giải quyết khối tài sản công, ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi thẩm định tài sản, lập phương án sử dụng hợp lý, hiệu quả.
Trên cơ sở đề nghị của các địa phương thì Sở Tài chính sẽ có tham mưu với Ủy ban nhân dân tỉnh. Còn cái việc mà quản lý sử dụng ở dưới đó và cái việc mà lựa chọn các phương án thì bản thân các địa phương người ta phải có cái chủ động.
Để xử lý khối tài sản lớn của các đơn vị hành chính sau khi hợp nhất, huyện Trà Bồng đang triển khai các giải pháp để quản lý, sử dụng.
Tuy nhiên, cần thực hiện nhanh chóng để tránh lãng phí, thất thoát tài sản công.
Trị giá hàng trăm tỷ đồng.